Tiếp tục thông tin về xét xử vụ án kinh tế xảy ra tại Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đông Á DAB.
Làm thiệt hại hơn 3.600 tỷ đồng cho ngân hàng này.
Sau gần một tháng xét xử và nghị án, hôm nay Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã tuyên án đối với 26 bị cáo.
Theo đó, tòa án đã ra phán quyết đối với các bị cáo Trần Phương Bình.
Nguyên Tổng Giám đốc, Phó Chủ tịch Hội đồng Quản trị, Chủ tịch Hội đồng Tín dụng DAB.
Phan Văn Anh Vũ tức Vũ Nhôm, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Xây dựng Bắc Nam 79 cùng 24 đồng phạm.
Phiên tòa đã triệu tập hơn 330 cá nhân tổ chức có quyền lợi và nghĩa vụ liên quan.
Hơn 60 luật sư tham gia bảo vệ quyền lợi cho các bị cáo.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt Trần Phương Bình 20 năm tù về tội cố ý làm trái.
Trung thân về tội lạm dụng chức vụ, tổng hợp là trung thân.
Buộc Bình phải nộp phạt 100 triệu xung quỹ nhà nước.
Phan Văn Anh Vũ bị tuyên phạt 17 năm tù vì tội lạm dụng chức vụ, quyền hạn, chiếm đoạt tài sản.
Cộng với hình phạt 8 năm tù vì tội cố ý làm lộ bí mật nhà nước ở bản án trước.
Tổng hình phạt bị cáo này phải lĩnh là 25 năm tù.
Tòa buộc Trần Phương Bình bồi thường cho DAB 27.016 lượng vàng, 1.949 tỷ đồng cho DAB.
Phan Văn Anh Vũ bồi thường 203 tỷ, buộc bị cáo Bình và Vũ liên đới bồi thường 52 tỷ tiền lãi cho.
Bị cáo Nguyễn Thị Kim Xuyến 18 năm tù về tội cố ý làm trái.
20 năm tù vì tội lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản.
Tổng hình phạt bị cáo này phải nhận là 30 năm tù, buộc nộp phạt 80 triệu đồng sung quỹ.
Cựu Trung tá Công an Nguyễn Hồng Ánh bị phạt 10 năm tù về tội cố ý làm trái quy định của nhà nước.
Về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng, gấp đôi mức Viện Kiểm sát đề nghị 5 đến 6 năm tù.
Các bị cáo còn lại nhận mức án từ 2 năm tù treo đến 16 năm tù.